Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh suy yếu sau được tăng cường mạnh trở lại, từ chiều tối và đêm ngày 21 tháng 11 nên ở vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió đông bắc hoạt động ở mức cấp 4, cấp 5, sau sẽ tăng lên cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8 và khiến cho biển động mạnh.
Trong khi đó, ở vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió đông bắc thổi ở mức cấp 4, có mưa rào và rông vài nơi.
Và từ ngày 22 tháng 11, do ảnh hưởng của xoáy thuận nhiệt đới đi vào khu vực này nên thời tiết chuyển xấu, có mưa rào và rông.
Các tàu thuyền cần thận trọng và theo dõi các bản tin tiếp theo để có kế hoạch ra khơi an toàn.